Vừa qua, gần 100 triệu đồng để thực hiện chương trình Trao tặng yêu thương cùng em đến trường đã đến với các em học sinh trên địa bàn huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Sự kiện do đoàn từ thiện Hội đồng niên khóa học 1976-1979, trường Trung học phổ thông Hoàn Kiếm Hà Nội tổ chức tại trường tiểu học Úc Kỳ, Thái Nguyên.
Để trao cho các em học sinh 21 trường tiểu học trên địa bàn huyện nhân dịp năm học mới.
Trong đó là thành viên của đoàn, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Xuất nhập khẩu Nông sản Thực phẩm Việt Nam VAF Trần Thị Thu Hằng.
Cùng các cán bộ nhân viên tham gia và đóng góp hơn 50 triệu đồng để thực hiện chương trình trao tặng yêu thương cùng em đến trường được thành công.
Sau lời kêu gọi tương thân tương ái của lãnh đạo công ty cổ phần xuất nhập khẩu nông sản thực phẩm Việt Nam.
Đoàn đã kêu gọi được gần 100 triệu đồng, bao gồm 200 phần quà cho học sinh, mỗi phần gồm một cặp sách, 20 cuốn vở, hộp bút trị giá 260.000 đồng một suất.
Trong đó, 45 học sinh có hoàn cảnh khó khăn vươn lên đạt thành tích học tập tốt, nhận thêm tiền mặt 500.000 đồng một suất.
Những phần quà thiết thực đúng dịp đầu năm học sẽ góp phần động viên các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn tiếp tục vươn lên trong học tập, cuộc sống.
Theo các thành viên trong đoàn, chương trình trao tặng yêu thương cùng em đến trường đã góp phần chia sẻ bớt khó khăn cho các em học sinh.
Ở các trường tiểu học trên địa bàn huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên trước thềm khai giảng năm học mới.
Có đi tận nơi mới thêm hiểu và thương các em hơn, cũng như tấm lòng của doanh nghiệp, cá nhân của thủ đô.
Chia sẻ, tạo động lực cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn vươn lên trong cuộc sống.